Tích Cây tre trăm đốt của sân khấu Lệ Ngọc đã ra mắt khán giả. Vở diễn ngoài việc kể câu chuyện cổ tích với ý nghĩa ca ngợi cái thiện, còn gửi thông điệp về bảo vệ môi trường. Cây tre trăm đốt là câu chuyện khá hấp dẫn trong kho tàng truyện cổ tích Việt Nam, kể về anh nông dân nghèo muốn lấy được con gái của lão địa chủ, phải tìm được cây tre trăm đốt trong rừng.
Cũng không chỉ dừng lại trong lãnh thổ Việt Nam mà sân khấu Lệ Ngọc mang hình ảnh về văn hóa Việt, về lũy tre làng đến với khán giả quốc tế qua những chuyến lưu diễn.
Thưa quý vị và các bạn, bộ đội biên phòng là những chiến sĩ không chỉ ngày đêm bảo vệ sự bình yên của biên cương Tổ quốc mà còn viết những lời ca làm rung động trái tim.
Nhân kỷ niệm 61 năm ngày truyền thống Bộ đội Biên phòng, mùng.
Toàn dân, mùng 3 tháng 3 năm 1989, mùng 3 tháng 3 năm 2020. Nhiều tác giả, nhạc sĩ cũng chính là những người lính bộ đội biên phòng đã có những sáng tác về ngày ý nghĩa này. 61 năm ngày truyền thống bộ đội biên phòng, 31 năm ngày biên phòng toàn dân, con số đó nếu so với sự nghiệp bảo vệ biên cương Tổ quốc suốt.
nhiều tác giả nhạc sĩ cũng chính là những người lính bộ đội biên phòng đã có những sáng tác về ngày ý nghĩa này
sáu mươi một năm ngày truyền thống bộ đội biên phòng ba mươi một năm ngày biên phòng toàn dân còn số đó nếu so với sự nghiệp bảo vệ biên cương tổ quốc suốt chiều dài lịch sử dân dân
sáu mươi một năm ngày truyền thống bộ đội biên phòng ba mươi một năm ngày truyền thống bộ đội biên phòng ba mươi một năm ngày truyền thống bộ đội biên cương tổ quốc suốt chiều dài lịch sử dân dân
sáu mươi một năm ngày truyền thống bộ đội biên phòng

sáu mươi hai năm ngày truyền thống bộ đội biên phòng ba mươi một năm ngày truyền thống bộ đội biên cương tổ quốc suốt chiều dài lịch sử dân dân dân
sáu mươi hai năm ngày truyền thống bộ đội biên phòng ba mươi một năm ngày truyền thống bộ đội biên cương tổ quốc suốt chiều dài lịch sử dân dân dân

Năm 2012 thì tôi về một số nghệ sĩ của Nhà hát Cải lương Việt Nam đi Trường Sa, đi đến 12, 13 điểm đóng quân, điểm đảo.
Trước khi mà về với đất liền ấy, thì tôi mới viết một cái bài là Thao thức Trường Sa.
Và tôi gửi về cho báo Nhân Dân, lúc đấy anh Phan Huy Hiền là phó tổng biên tập.
Mấy hôm sau thì nhạc sĩ Lê Đức Hùng thì Hồ Chí Minh có điện cho tôi bảo là đọc cái bài này trên báo Nhân Dân và muốn phổ nhạc bài này.
Nhưng mà sau này chúng tôi chuyển tên thành Bâng khuâng Trường Sa, được nghệ sĩ Triệu Trung Kiên chuyển thể thành cái bài cải lương vọng cổ.
Sau khi mà cái phiên bản cải lương ra đời thì mọi người cũng rất thích cái lời thơ của tôi.
Thế mà người mình nói là trên cơ sở anh hiểu về cái chuyện tình Khâu Vai thì anh viết một cái vở về cái chuyện tình Khâu Vai đi.
Thì cái tên của nó là Anh Em Ngồi Với Nhau.
Đầu tiên là tôi viết kịch bản kịch nói.
Từ cái phiên bản đầu tiên là kịch nói thì tôi chuyển phiên bản thứ hai là kịch thơ.
Và sau đó Kiều Trung Kiên chuyển sang thành cải lương.
Thế thì cái vở diễn phải nói là rất thành công.
Sau khi ra mắt thành công tại nhiều tỉnh thành phía Bắc, Chuyện tình Khau Vai chính thức ra mắt khán giả phương Nam.
Đây là vở cải lương đầu tiên của sân khấu Đại Việt do các nghệ sĩ thuộc nhà hát cải lương Trần Hữu Trang và nhà hát cải lương Việt Nam cùng tham gia.
Vở diễn được giản dựng công phu, hấp dẫn, đậm chất dân tộc mà vẫn có yếu tố hiện đại, phù hợp.
Đem đến cho khán giả nhiều cảm xúc thú vị về những phong tục.
Tập quán của vùng cao nguyên đá Đồng Văn tươi đẹp.
Cái vở diễn luôn luôn được khán giả đón nhận, ưa thích.
Và tôi được biết là nhà hát cải lương Trần Hữu Trang ở trong thành phố Hồ Chí Minh.
Và một số các nghệ sĩ ở trong thành phố Hồ Chí Minh đã phối hợp cùng với đạo diễn Triệu Trung Kiên.
Cùng với ekip sáng tạo đã dàn dựng và đã biểu diễn được những cái giải như là giải Mai Vàng.
Trong những cái cuộc đánh giá và tôn vinh.
Có thể nói là cái Chuyện tình khâu vai, cái vở cải lương của nhà hát cải lương Việt Nam ấy.
Ra đời ngay lập tức được công chúng đón đợi.
Tôi nhớ là cái vở này ra đêm, cái đợt đầu tiên là diễn 6 đêm liên tục ở nhà hát Hồng Hà.
Ở chỗ chợ Hàng Gia đấy, có một khán giả nữ nhà ở gần rạp hát đấy.
Chị bảo là tôi mua vé cho cả 6 đêm, đêm nào tôi cũng đi.
Còn nếu ngày mai mà diễn nữa thì tôi vẫn đi, vì tôi thấy thích cái vở này quá.
Rồi sau đó thì cái vở diễn này đi về Nghệ An, Hà Tĩnh và Thanh Hóa.
Rồi thì sau đó vào miền Nam, vào thành phố Hồ Chí Minh và vào các cái tỉnh ở đồng bằng sông Cửu Long.
Thì đều được khán giả phương Nam đón nhận cái nơi mà cái đất của cải lương vọng cổ.
Họ đón nhận một cách rất là nhiệt thành.
Và họ có những cái lời khen rất là chân thành.
Bất cứ nghệ sĩ nào là người Bắc, người miền Trung gì đó để tham gia.
Mà thoại lời bằng tiếng Nam và ca tiếng Nam nó khó khăn vô cùng.
Cái ngày mà tôi ở phía Nam tôi tập luyện thì thực sự là cái sự ám ảnh đối với chính tôi.
Vì tất cả các anh chị nghệ sĩ ở phía Nam họ đã thoại rất là ngọt ngào và bản thân mình nó lạc lõng ở đó.
Và hàng ngày, hàng giờ bản thân mình phải luyện rất là nhiều.
Và cái hôm ra mắt thì có rất nhiều nghệ sĩ tài danh của phía Nam đã đến dự.
Và chung vui cùng với chúng tôi với tác phẩm Chuyện tình có vai ở phía Nam.
Cho nên cái điều đó làm cho tôi rất áp lực, áp lực vô cùng. Chàm Ba ơi, em không thể không thăm lại nơi này. Dù mỗi bước chân ngàn vạn đắng cay, dù mỗi nhớ thương bao nhiêu xa xót, mái lều tranh ngày nào vẫn còn vương hơi ấm, thao thiết tình chàng trong vắt buổi đầu tiên. Cái kịch bản Chuyện tình Khâu Vai có lẽ nó đã gần được đến cái giới hạn của một tác phẩm kinh điển ở rất nhiều cái góc độ về nội dung, tư.
chào ba ơi em không thể không thăm lại nơi này